Việt Nam cơ bản vẫn là nước nông nghiệp, thế nên xuất khẩu nông sản vẫn đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Tạo sự ổn định xã hội và nâng cao chất lượng sống cho người nông dân, góp phần phát triển kinh tế đất nước.
Với những sản phẩm nông sản hiện có cùng tiềm năng về điều kiện tự nhiên và xã hội.
Việt Nam đang hướng tới top 15 những nhà xuất khẩu nông sản lớn nhất trên thế giới.
Khu vực RCEP có đặc điểm người tiêu dùng không quá khó tính, ngoại trừ ba nước Nhật, Úc và New Zealand.
Trong khi đó, nhu cầu của nhóm này đối với các sản phẩm Việt Nam có thế mạnh lại tương đối cao.
Đặc biệt là nông sản nhiệt đới, thực phẩm chế biến.
RCEP mang lại kỳ vọng bảo đảm tương lai tự do hóa cho khu vực trước xu hướng bảo hộ thương mại.
Lợi ích này là ưu đãi thuế quan, quy tắc xuất xứ nội khối được hài hòa, dễ đáp ứng hơn khi hiệp định được ký kết.
Ở một góc nhìn khác, các chuyên gia kinh tế cho rằng, mặc dù nhận định RCEP mang lại nhiều kỳ vọng.
Cho xuất khẩu nông sản của Việt Nam trước làn sóng bảo hộ thương mại thế giới.
Nhưng khu vực kinh tế RCEP có nhiều đối tác có cơ cấu sản phẩm tương tự Việt Nam, năng lực cạnh tranh mạnh hơn Việt Nam.
Thưa ông, với 15 nền kinh tế thuộc RCEP thì có ý kiến cho rằng là nhiều sản phẩm của ngành nông nghiệp lâu nay.
Vẫn bị cho là khó tiếp cận thị trường khu vực này. Vậy thì với góc nhìn của mình, ông đánh giá như thế nào?
Trong khuôn khổ của hiệp định RCEP.
Thì chúng ta cũng sẽ được nhiều ưu đãi hơn, đặc biệt là những cam kết về thuế.
Chúng ta sẽ được cắt giảm sâu hơn về thuế đối với nhiều mặt hàng so với cái việc mà chúng ta cắt giảm thuế cho các đối tác.
Thì đây cũng là một cái cơ hội mà để các cái mặt hàng nông sản thực phẩm của chúng ta xâm nhập sâu hơn vào các cái thị trường này.
Vâng, vừa rồi thì ông cũng có nhắc tới về chất lượng của các sản phẩm.
Một trong những tiêu chí để đánh giá đó là chúng ta cần phải sản xuất theo chuỗi giá trị.
Và giúp truy xuất nguồn gốc để đáp ứng.
Tiêu chuẩn của các nền kinh tế thuộc RCEP.
Thế nhưng có lẽ đây vẫn là điểm yếu của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Vậy thì trong thời gian tới chúng ta sẽ có những cái giải pháp như thế nào?
Trên thực tế thì để triển khai đẩy mạnh xuất khẩu vào khu vực RCEP cũng như các khu vực khác.
Trong đó có cả hiệp định thương mại tự do với Liên minh châu Âu.
Thì cái việc các cái cơ sở sản xuất sẽ được đánh mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói.
Thậm chí là lập danh sách các doanh nghiệp đủ điều kiện để xuất khẩu vào các thị trường này.
Thì cũng đang được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai.
Vậy thì từ góc độ của mình, ông kỳ vọng gì vào hiệp định RCEP trong câu chuyện là tiếp tục thúc đẩy cải cách của Việt Nam?
Theo hướng tiến bộ và tích cực hơn để có thể cải thiện môi trường đầu tư cũng như là kinh doanh.
Trong cái hiệp định RCEP này thì các nội dung về SPS, đặc biệt là liên quan đến vấn đề kiểm soát an toàn thực phẩm.
Cũng như kiểm dịch động thực vật trong cái thương mại được đề cập rất là sâu và những cái cam kết rất cao.
Do vậy mà nó sẽ là những cái bước đệm mà để chúng ta đáp ứng được những cái yêu cầu kỹ thuật cao của thị trường.
Để mà có thể xâm nhập sâu hơn và mở rộng hơn nữa trong cái thời gian tới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.